Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng.
Trưởng ban chỉ đạo liên ngành hội nhập kinh tế quốc tế của Chính phủ đã chủ trì cuộc họp của ban.
Nhằm đánh giá công tác dự báo về các vấn đề mới phát sinh của thương mại toàn cầu.
Các thành viên ban chỉ đạo đánh giá tình hình kinh tế thế giới, khu vực có những diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng tới hoạt động xuất nhập khẩu và nền kinh tế trong nước.
Cần tiếp tục thực hiện chủ trương hội nhập toàn diện mà trọng tâm là hội nhập kinh tế quốc tế.
Để góp phần cơ cấu lại nền kinh tế trong nước, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nêu rõ phải nâng tầm hội nhập kinh tế quốc tế toàn diện và sâu rộng.
Đề nghị Bộ Công Thương chủ trì nâng cao năng lực tổ công tác dự báo để cập nhật báo cáo kịp thời.
Tới Thủ tướng Chính phủ thực trạng nền kinh tế, xu hướng chuyển dịch, cấu trúc dòng thương mại thế giới.
Nhất là các tác động tới Việt Nam, tập trung tổ chức diễn đàn hội nhập kinh tế quốc tế lần thứ ba.
Với các nội dung cụ thể thiết thực, phục vụ trực tiếp cho nhu cầu của doanh nghiệp.